Tại chương trình tọa đàm trực tuyến do Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức với chủ đề Kế hoạch phục hồi kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh trong giai đoạn bình thường mới diễn ra vào ngày 25 tháng 9, Phó giáo sư Trần Hoàng Ngân, Viện trưởng Nghiên cứu Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh, thành viên tổ tư vấn của Thủ tướng cho biết, thành phố sẽ tháo gỡ ngay hàng rào, dây dợ, kẽm gai ở các tuyến đường trước ngày 30.
Để mùng 1 tháng 10, thành phố sẽ bắt đầu có bước chuyển mình mới.
Tuy nhiên, tại các cửa ngõ thành phố vẫn phải chốt chặn để đảm bảo sự an toàn chung.
Cho cả vùng kinh tế trọng điểm phía Nam, ngăn chặn tối đa sự lây lan của dịch bệnh.
Trước đó, khi thực hiện giãn cách từ ngày 23 tháng 8, Thành phố Hồ Chí Minh đã lập hơn 900 hàng rào.
Chốt chặn tại các tuyến đường, ngõ hẻm để thuận tiện kiểm soát cũng như là đảm bảo an toàn cho các vùng xanh.
Giám đốc Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh Bùi Tá Hoàng Vũ cũng cho biết.
Kế hoạch của thành phố là sẽ xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch bệnh.
Khi kiểm tra ngẫu nhiên nhằm hạn chế tụ tập trên đường gây ra nguy cơ lây lan của dịch COVID-19.